Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn đã tổ chức diễn tập phương án phòng cháy.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khi có sự cố cháy nổ xảy ra tại đường hầm.
Tình huống giả định là xảy ra vụ tai nạn ô tô gây cháy tại vị trí khu vực gần cửa hầm.
Phía từ quận 2 đi quận 1.
Sự cố tai nạn giao thông tạo cháy nổ, gây nguy hiểm cho hàng trăm phương tiện khác đang di chuyển.
Đồng thời đe dọa trực tiếp đến công tác bảo vệ an toàn đường hầm.
Nhận được tín hiệu báo cháy, các lực lượng cứu nạn, cứu hộ khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Khống chế không để đám cháy lan rộng, đồng thời nhanh chóng đưa người bị nạn ra bên ngoài an toàn.
Đợt diễn tập kéo dài 30 phút, huy động 310 người và phương tiện tham gia.
Nhằm đánh giá lại khả năng phối hợp giữa các đơn vị trong việc cứu nạn, cứu hộ.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ tại công trình trọng điểm như đường hầm sông Sài Gòn.